hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Y tế Việt Nam cập nhật cho đến 19 giờ ngày hôm nay, thế giới đã ghi nhận 78.882 người nhiễm COVID-19 tại 32 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đó tại Trung Quốc lục địa là 76.936 trường hợp. Dịch bệnh nguy hiểm này đã khiến cho 2.465 người tử vong, trong đó tại Trung Quốc đại lục là 2.442 trường hợp, còn lại tại các nước và vùng lãnh thổ gồm Hàn Quốc, Nhật Bản, Italia, Hồng Kông Trung Quốc, Iran, Philippines, Đài Loan Trung Quốc, Pháp và 2 ca tử vong trên tàu Diamond Princess. Cơ quan y tế Hàn Quốc vào chiều ngày hôm nay đã thông báo ca tử vong thứ 5 do dịch COVID-19 ở nước này. Đó là một nữ bác sĩ ở độ tuổi 50, tử vong vào lúc 14 giờ 40 phút tại Bệnh viện Trường Đại học Quốc gia Gyeongbuk.
Và đây là ca tử vong đầu tiên ở Daegu.
Bệnh nhân này đã qua trung tâm y tế công cộng.
Không phải trường hợp từ bệnh viện D Nam chuyển đến, là nơi có các trường hợp tử vong do COVID-19 trước đây.
Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có văn bản chỉ đạo Ban Quản lý Lao động ngoài nước Việt Nam tại Hàn Quốc.
Theo sát tình hình, ra soát số lao động đang làm việc tại Hàn Quốc.
Để có phương án phòng dịch COVID-19, đặc biệt là lao động tại thành phố Daegu, Hàn Quốc.
Theo báo cáo nhanh của Ban Quản lý Lao động Việt Nam tại Hàn Quốc, hiện nay Việt Nam có gần 50.000 lao động đang làm việc tại Hàn Quốc.
Chủ yếu đi theo chương trình cấp phép việc làm cho người nước ngoài làm việc tại Hàn Quốc hay còn gọi là EPS.
Trong đó có hơn 4.000 lao động Việt Nam ở hai vùng dịch lớn là thành phố Daegu và tỉnh Gyeongbuk.
Daewoo có hơn 1.000 lao động.
Gyeongbuk có khoảng 3.000 lao động.
Và để nhận được sự hỗ trợ khi cần thiết, người lao động có thể liên lạc với Ban Quản lý Lao động Việt Nam tại Hàn Quốc theo số điện thoại 010 3248 6886, 010 4356 2505 hoặc số điện thoại của EPS.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.

Tại tiểu khu 2 xã Mường Bú, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Phòng An ninh Đối ngoại Công an huyện Mường La, Công an xã Mường Bú đã bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Lò Văn Binh sinh năm 1988 và Quảng Văn Dom sinh năm 1983, cùng chú tại xã Mường Bú, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ gồm 6 bánh heroin có trọng lượng hơn 1.741 gram, hai xe máy, hai điện thoại di động cùng một số.
Vật chứng có liên quan khác. Trước đó tại địa bàn này, Công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La cũng đã bắt giữ được đối tượng Sộng An Nanh, sinh năm 1999, trú tại xã Mường Cai, huyện Sông Mã, có hành vi mua bán vận chuyển trái phép 5.600 viên ma túy tổng hợp, hơn 5 kg thuốc phiện và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.